Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Hồng Thanh, sinh năm 1976.
Ngụ tại xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 31 tháng 1 vừa qua, Nguyễn Thanh Quý là con của Nguyễn Hồng Thanh đã gặp Nguyễn Quốc Hùng để đòi lại số tiền 100.000 đồng mà Hùng đã mượn trước đó.
Nhưng Hùng không trả nên Quý cầm dao đuổi Hùng bỏ chạy. Hùng về nhà và báo cho Nguyễn Văn Minh là cậu của Hùng.
Sau đó, Minh đã đi đến nhà Thanh để giải quyết. Tại đây Minh và Thanh xảy ra cự cãi, Thanh lấy con dao đâm vào ngực trái của Minh gây thương tích.
Anh Minh được người nhà đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong. Riêng Thanh bị công an xã Tường Lộc, huyện Tam Bình bắt giữ ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Thanh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vận chuyển thuê 21 bánh heroin với giá 60 triệu đồng, Sùng A Lù trú tại bản Hô Bon, xã Phúc Khoa, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào ngày 9 tháng 2 tại km 79 200 quốc lộ 4D, bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường.
Gần với khu vực cầu kính, ban chuyên án đã bắt quả tang Sùng A Lù cùng 21 bánh heroin, một xe máy và một số tài liệu có liên quan.
Sùng A Lù khai nhận 2 tuần trước đã nhận 21 bánh heroin tại nhà một người đàn ông dân tộc Mông để vận chuyển thuê đến khu vực cầu Kính, xã Sơn Bình, giao hàng với giá 60 triệu đồng.
Lù mang số ma túy trên đến địa điểm giao hàng thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Bến Tre đã bất ngờ ập vào khu đất vườn ở ấp Thanh Sơn 2, xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre, phát hiện hàng chục đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Khi thấy lực lượng công an, các con bạc liền bỏ chạy, tuy nhiên 16 đối tượng có cả nam lẫn nữ đã bị công an khống chế, bắt giữ, lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường và trên người các con bạc tạm giữ 12 con gà, 16 điện thoại di động, 10 bộ cựa sắt, 29 xe mô tô, trên 115 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Vào ngày 3 tháng 5 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thực hiện quyết định của Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an về phân công giải quyết nguồn tin về tội phạm tại 9 dự án đất đai, đầu tư phát triển nhà ở thương mại trên địa bàn tỉnh Bình Thuận có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Quá trình xác minh điều tra, vào ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 bị can sau. 1.
Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận, nơi thường trú và nơi ở hiện tại, đường Hùng Vương, khu phố 14, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. 2.
Lương Văn Hải, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận, nơi thường trú và nơi ở hiện tại, đường Thủ Khoa Huân, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. 3.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, nơi thường trú và nơi ở hiện tại, đường Võ Chí Công, tổ 20, khu phố 2, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. 4.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, nơi thường trú và nơi ở hiện tại, đường Thủ Khoa Huân, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. 5.
Ngô Hiếu Toàn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận, nơi thường trú và nơi ở hiện tại, đường Phạm Hùng, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Năm bị can đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, ba lô đất số 18, 19, 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B, nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thụ lý điều tra bổ sung vụ án hình sự Nguyễn Hữu Tiến cùng đồng phạm sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản theo quyết định trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung vào ngày hai mươi.
Tháng mười hai năm 2021 của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Vào ngày 28 tháng 1 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có bản kết luận điều tra bổ sung vụ án hình sự.
Chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đề nghị truy tố bị can Nguyễn Hữu Tiến và các đồng phạm Nguyễn Hồng Quân, Phạm Việt Sơn, Phạm Thị Phương Thư.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị hại và những người liên quan biết liên hệ với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để được giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Hồng Thanh, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 31 tháng 1, con trai của Thanh gặp Nguyễn Quốc Hùng đòi tiền nhưng không được nên cầm dao đuổi đánh. Biết việc cậu của Hùng là Nguyễn Văn Minh đến nhà của Thanh.
Trong lúc xô xát, Thanh đã dùng dao đâm vào ngực trái của Minh gây thương tích dẫn đến tử vong. Đối tượng Thanh đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Dùng dao uy hiếp người đi đường để cướp tài sản, hai đối tượng là Lê Phước Sơn và Hồ Hiếu cùng chú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bị bắt tạm giam để điều tra.
Với thủ đoạn trên, vào ngày 7 tháng 2, hai đối tượng khống chế cướp tài sản của một phụ nữ trên quốc lộ 1A thuộc phường Hương.
Chữ rồi bỏ chạy theo hướng Huế, Phong Điền. Nhận được tin báo, công an thị xã Hương Trà đã nhanh chóng truy xét bắt giữ các đối tượng gây án.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ toàn bộ dụng cụ phương tiện gây án.
Đứng ra tổ chức hoạt động đường dây số đề với quy mô lớn, giao dịch mỗi ngày từ 500 triệu đến khoảng 1 tỷ đồng.
Nguyễn Hồng Nhung cùng với mẹ ruột vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố để điều tra làm rõ.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi, kín đáo, các đối tượng thường xuyên thay đổi số điện thoại, sử dụng sim không chính chủ để liên lạc và giao dịch đánh bạc trên mạng xã hội.
Lực lượng công an thu giữ hơn 670 triệu đồng và nhiều tài liệu tăng vật phương tiện liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ khoảng giữa năm hai nghìn.
Hàng ngày số tiền giao dịch của đường dây này từ 500 triệu đến khoảng 1 tỷ đồng.
Thưa quý vị, với việc nới lỏng các biện pháp phòng dịch, các hàng quán, trường học được phép mở cửa trở lại cũng là cơ hội cho các gian thương trục lợi.
Vào sáng ngày hôm nay, Cảnh sát môi trường Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội thu giữ gần 5 tấn thực phẩm bẩn đông lạnh đang chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Bao tải với tổng trọng lượng lên tới 4,9 tấn là thực phẩm đông lạnh được vận chuyển trên xe tải mang biển kiểm soát 29H 78777 từ Lào Cai về Hà Nội. Kiểm.

Và vì không được bảo quản theo đúng quy trình, những sản phẩm này đều đang có dấu hiệu hư hỏng.
Dù các sản phẩm không được đảm bảo chất lượng, thế nhưng các đối tượng gian thương vẫn lén lút vận chuyển từ biên giới phía Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Chủ số hàng là Nguyễn Văn Mạnh, hộ khẩu thường trú tại Lý Nhân, Hà Nam cho biết, số hàng này được mua trôi nổi trên thị trường, mang về Hà Nội sẽ được giao đến các cửa hàng thực phẩm và bán lẻ tại các chợ. Cái này nó do.

Theo quy định, toàn bộ số thực phẩm không đảm bảo chất lượng này sẽ bị tịch thu, tiêu hủy. Đây là động thái quyết liệt của cơ quan chức năng nhằm ngăn chặn thực phẩm bẩn nhập lậu vào thị trường nội địa, nhất là trong thời điểm nhiều trường học trên địa bàn thủ đô đã bắt đầu cho học sinh đến lớp.
Sau thời gian lẩn trốn, đối tượng Võ Cao Quý đã ra cơ quan công an đầu thú. Được biết, Quý là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp truy nã đặc biệt về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh cho biết đã kết luận điều tra vụ án hình sự, đề nghị Viện Kiểm sát truy tố bị can trong vụ án giết người xảy ra vào ngày 28 tháng 12 năm 2021 tại ấp Tân Định, xã Tân Thành, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Theo kết quả điều tra, bị can Nguyễn Ngọc Giàu, sinh năm 1997, cư trú ấp Long Khánh A, xã Long Hậu, huyện Lai Vung, quen biết và chung sống như vợ chồng với Phan Văn Bé, sinh năm 1997, ngụ ấp An Bình, xã Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Giàu đã mang thai hơn 6 tháng. Giàu biết bé có quan hệ ở cùng với một người phụ nữ khác nên vào khoảng thời gian như trên, Giàu mang theo một con dao đến phòng trọ trên địa bàn huyện Lai Vung tìm bé. Tại đây cả hai xảy ra xô xát dẫn đến bé bị tử vong. Cũng tại.
Đồng Tháp mới đây nhận được tin báo xảy ra vụ việc cố ý làm hư hỏng tài sản tại khóm 5 phường 6 thành phố Cao Lãnh. Lực lượng công an nhanh chóng xuống hiện trường truy bắt các đối tượng có liên quan.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng gồm Bùi Thanh An, sinh năm 2003, ngụ xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh, Lê Minh Hiếu, sinh năm 2002, Trần Quốc Đạt, sinh năm 2004, Bùi Anh Hào, sinh năm 2005, cùng ngụ huyện Cao Lãnh.
Qua làm việc được biết, sau khi nhậu xong tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, các đối tượng chạy xe đến nhà người bạn ở phường 6 thành phố Cao Lãnh để chơi.
Do bực tức cách điều khiển của xe ô tô tải biển kiểm soát 66C 06848 do tài xế Trần Đức Huy, sinh năm 1997, ngụ phường 3 thành phố Cao Lãnh điều khiển, nên Hào đã kể với An và Hiếu về việc mới bị tài xế xe ô tô tải ép xe, đòi đánh.
Các đối tượng An, Hiếu, Đạt, Hào lấy hai cây dao tự chế chạy theo xe ô tô tải đến phường 6 thành phố Cao Lãnh thì đuổi kịp.
Khi xuống xe, tài xế cầm theo một thanh sắt.
Thế vậy các đối tượng dùng hai dao tự chế đuổi chém tài xế nhưng chưa gây thương tích, tài xế xe bỏ chạy.
Cả bốn đối tượng đuổi theo nhưng không tìm được tài xế nên quay ra đập phá làm hư hỏng nặng xe ô tô tải.
Cơ quan công an tiến hành lập biên bản để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương cho biết là trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Đã phát hiện một xe ô tô tải chở khoảng 5 mét khối gỗ các loại không có hóa đơn chứng từ.
Khoảng 20 giờ ngày 9 tháng 2, trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 13 tuần tra phát hiện xe ô tô tải bị kiểm soát 50H 9.
Do tài xế Bùi Văn Quý, sinh năm 1984, quê tỉnh Tây Ninh điều khiển, theo hướng từ Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn qua ngã tư Địa Chất quốc lộ 13.
Đoạn qua phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một thì bị lực lượng tuần tra phát hiện nghi vấn nên ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra nhanh, trên xe đang chở khoảng 5 mét khối gỗ các loại. Xe chở quá tải trọng cho phép từ 30 đến 50%.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Quý chưa xuất trình được giấy phép lái xe và hóa đơn chứng từ nguồn gốc số gỗ trên.
Tài xế khai nhận cho thuê số gỗ trên từ huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương về giao hàng tại tỉnh Tiền Giang.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao vụ việc cho công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Ngày 10 tháng 2, trên trang mạng xã hội chia sẻ clip cảnh hỗn chiến của hai nhóm thanh niên cầm hung khí tấn công nhau.
Trên đường phố ở tp hcm gây xôn xao dư luận. Và qua xác minh, vụ việc xảy ra vào chiều ngày hôm trước.
Tại đường Cao Thắng, phường 12, quận 10, tp Hcm.
Theo thông tin ban đầu, nhóm thanh niên khoảng 10 người mang theo hung khí như ba chĩa, tuyếp sắt, mã tấu, xông đến trước số.
75B Cao Thắng, phường 12, quận 10, hỗn chiến với một nhóm thanh niên khác.
Hai bên đều có hung khí là các cây ba chĩa mã tấu lao vào đâm chém nhau.
Theo người dân chứng kiến, sự việc xảy ra trong khoảng vài phút.
Hai bên tự giải tán, không có người bị thương.
Lực lượng chức năng địa phương sau đó có mặt xử lý, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Vụ việc đang được công an quận 10 vào cuộc điều tra truy xét.
Nguyên nhân ban đầu là do mâu thuẫn va quẹt giao thông giữa hai nhóm.
Hôm nay mùng 10 âm lịch và theo thông tục là ngày vía thần tài.
Lượng người đi mua sắm vàng và các vật dụng cũng tăng đột biến.
Và Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Để bà con yên tâm mua sắm.
Nhìn chung, lượng người dân đến các tiệm vàng trên địa bàn tp hcm có giảm.
So với những năm trước.
Nhưng với mặt hàng giá trị cao thì đây cũng là dịp các đối tượng cướp giật.
Trộm cắp có khả năng hoạt động mạnh trở lại.
Để làm tốt công tác phòng ngừa, công an các quận quyện đã tăng cường.
Tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực tập trung nhiều tiệm vàng.
Trong đó, lực lượng cảnh sát khu vực có vai trò nòng cốt trong công tác nắm tình hình. Thì bản thân phường Bến Thành xác định khu vực chợ Bến Thành là khu vực trung tâm nhiều vàng, cơ sở kinh doanh vàng tập đoàn để phối hợp với từng cơ sở, phối hợp bảo vệ, thực hiện nhắc nhở quan.
Bảo vệ khách khi mua vàng ra cơ sở. Thứ hai, lực lượng công an bảo vệ dân phố thực hiện quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn vẫn phải đảm bảo là không bỏ sót bất cứ điểm nào, dù là điểm bán lẻ hay là điểm tập trung nhiều cơ sở.
Lực lượng quần chúng nòng cốt gồm có lực lượng của xe ôm tự quản và các bà con tiểu thương bán xung quanh.
Để hỗ trợ khi có sự việc xảy ra, cùng lực lượng công an giải quyết sự việc.
Không để phát sinh, không để tội phạm kịp thời thực hiện hành vi.
Được biết, thời gian sau Tết này, Công an tp Hcm sẽ tiếp tục duy trì kế hoạch tấn công.
Trấn áp các loại tội phạm, nhất là tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Tại các khu vực tổ chức lễ hội, xử lý nghiêm các hành vi tổ chức cờ bạc.
Không để phát sinh tội phạm từ cờ bạc, tiếp tục tổ chức lực lượng tuần tra.
Tại các tuyến địa bàn trọng điểm để tăng cường răng đe, tấn công trấn áp tội phạm.